Thưa quý vị, một đối tượng nghiện ma túy nhiều năm và mới kết thúc cai nghiện bắt buộc được vài tháng.
Lại tiếp tục mua bán tàng trữ nhiều loại ma túy khác nhau, đã bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Đó là Trung Thị Yến, biệt danh Yến Nội, sinh năm 1990, trú tại thành phố Lào Cai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Yến, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ 359 viên ma túy hồng phiến.
Hàng chục gói heroin, ba túi cần sa, hai túi ma túy đá.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tối ngày 16 tháng 3, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang đối với đối tượng Đỗ Văn Quyết.
Sinh năm 1994, cũng trú tại thành phố Lào Cai, có hành vi tàng trữ 4 viên ma túy hồng phiến.
Quyết khai nhận mua số ma túy trên là của Trung Thị Yến.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Lương Minh Tân trú tại thành phố Cần Thơ và Lê Văn Tường trú tại tỉnh Hậu Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành của tỉnh Hậu Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành cũng khởi tố và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Về hành vi cố ý gây thương tích đối với năm đối tượng là bạn của Tân và Tường.
Theo kết quả điều tra, Tân và Tường đã lên kế hoạch đánh một công nhân vì Tân có mâu thuẫn với người này.
Sau thời gian nhờ người quen theo dõi, đến 22 h ngày 12 tháng 1, Tân và Tường cùng một số đối tượng.
Điều khiển xe mô tô ra quốc lộ Nam sông Hậu để chặn đường đánh nạn nhân gây thương tích 7%.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 13 bị cáo.
Cùng chú tại xã Cư Đram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng, do không thích việc Lương Ngọc Hải sinh năm 2007, trú tại huyện Crong Bông yêu em gái mình.
Nên Lê Công Minh sinh năm 2005 nhắn tin cho Hải hẹn gặp mặt để đánh nhau.
Sau đó Hải nhận lời và rủ thêm 12 người bạn để đánh nhau với nhóm của Minh.
Còn Minh cầm theo một cây sắt cùng với hai người bạn đến điểm hẹn.
Tại đây, hai nhóm đã cầm hung khí lao vào hỗn chiến.
Hậu quả, Minh bị đánh với tỷ lệ thương tật là 34%, một người trong nhóm của Minh cũng bị thương tật là 5%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xác định Hải là đối tượng cầm đầu, nhưng thời điểm gây án mới 14 tuổi.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt 4 năm tù giam.
Hai bị cáo còn lại lãnh từ 2 đến 12 năm tù giam về cùng tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lâm Bích Thảo trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, từ khoảng năm 2012, lợi dụng sự tin tưởng của người dân.
Lâm Bích Thảo đã đứng ra làm chủ hụi và kêu gọi nhiều người dân trên địa bàn xã Điền Hải và Long Điền, huyện Đông Hải cùng tham gia.
Trong quá trình này thì đối tượng Thảo đã mở nhiều dây hụi mới rồi tự.
Bán hụi, mạo danh các hụi viên hốt hụi và tuyên bố vỡ hụi nhằm chiếm đoạt tài sản của các hụi viên.
Ước tính tổng số tiền trên 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, đến ngày 31 tháng 3 thì tất cả các thuê bao di động đang hoạt động.
Phải đảm bảo thông tin trùng khớp với thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những trường hợp không chuẩn hóa thì sẽ bị khóa thuê bao.
Thông tin trên thì đã khiến cho không ít người dân băn khoăn.
Nhiều người dân lo lắng liệu rằng thì thông tin số điện thoại của mình đã trùng khớp.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư hay xưa.
Nếu chưa thì sẽ được hướng dẫn chuẩn hóa như thế nào?
Để giải đáp những thắc mắc này trong mục tư vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Sẽ giúp quý vị cách thức để chuẩn hóa thông tin không bị khóa thuê bao.
Là một thuê bao của Vinaphone, chị Lan Anh đã nhận được tin nhắn của tổng đài.
Thông tin dữ liệu thông tin cá nhân của chị chưa được chuẩn hóa.
Được sự hướng dẫn của tổng đài viên, chị đã ra cửa hàng gần nhất.
Để nhanh chóng hoàn tất cập nhật thông tin cá nhân của mình.
Tin nhắn từ tổng đài đến là bảo là trước ngày 31 tháng 3 thì là.
Nếu mà không chuyển thông tin thì sẽ khóa một chiều.
Tôi ra chỗ Vinaphone này thì các bạn hướng dẫn là mình sẽ đưa căn cước công dân.
Và mình đọc số điện thoại để kê khai là các bạn ấy làm giúp.
Viễn thông cho biết từ ngày 31 tháng 3, các nhà mạng sẽ bắt đầu khóa một chiều.
Với những thuê bao có thông tin không trùng khớp với thông tin đối soát.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau đó sẽ khóa thông tin hai chiều.
với những thuê bao có thông tin không trùng khớp với thông tin đối soát

Nếu thuê bao không đăng ký chuẩn hóa thông tin cá nhân theo quy định.
Chính vì thế những ngày này, lượng khách đến các cửa hàng làm lại thông tin tăng cao.
Qua những ngày qua ấy, thì Vinaphone đã nhắn tin cho khách hàng.
Để chuẩn hóa thông tin thuê bao cộng với là khách hàng đã nhận được.
Những cái thông tin đấy qua các kênh truyền thông đại chúng.
Thì cái lượng khách hàng mà ra cập nhật chuẩn hóa đã tăng gấp đôi, gấp ba.
So với ngày thường.
Chính vì vậy mà Vinaphone đã bố trí tăng cường nhân lực, tăng giờ làm.
Cho đến 21 giờ để phục vụ khách hàng.
Theo đại diện ba nhà mạng hàng đầu Việt Nam là Viettel, VNPT, Mobifone.
Ba nhà mạng này có khoảng 3,5 triệu thuê bao di động.
Chưa có thông tin chưa trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện các nhà mạng đang tích cực đối soát thông tin, hướng dẫn các khách hàng.
Các cách để chuẩn hóa thông tin.
Sau khi đối soát với cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Thì khách hàng đang bị thường xuyên là đang bị sai.
Hoặc là trường họ tên hoặc là trường chứng minh thư.
Hoặc là có trường hợp là khách hàng sẽ đang sai cả hai trường họ tên và chứng minh thư.
Thì đây đều là các trường rất là đơn giản.
Và nó đang đều được thể hiện trên căn cước công dân của khách hàng.
Cái việc cập nhật của khách hàng thì hiện giờ với Vinaphone.
Đang triển khai theo ba cách.
Thứ nhất là khách hàng có thể là tự động tải cái app MyVNPT.
Để thực hiện tự chuẩn hóa rất là đơn giản thông qua các bước là cập nhật.
Cái ảnh và thực hiện cập nhật thông tin qua việc quét khuôn mặt.
Cái thứ hai là khách hàng có thể vào trang web my.vnpt.vn.
Để có thể thực hiện chuẩn hóa trên web.
Cái thứ ba thì khách hàng hoàn toàn có thể ra các điểm giao dịch.
Để mà nhân viên giao dịch của VNPT sẽ thực hiện hỗ trợ khách hàng tại điểm giao dịch.
Cái thứ tư thì đối với một số trường hợp khó khăn.
Thì nhân viên của VNPT có thể tiếp cận tại nhà khách hàng.
Các nhà mạng cũng khuyến cáo khách hàng cảnh giác với các tin nhắn.
Cuộc gọi từ các số điện thoại lạ.
Để tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng.
Trong quá trình thực hiện chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Theo yêu cầu của cơ quan quản lý nhà nước.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ 4 tiếp viên Vietnam Airlines.
Vận chuyển hơn 10 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm.
Đang tạm giữ hình sự 4 nữ tiếp viên để lấy lời khai.
Theo Cục Hải quan Tp Hcm, vụ án là hình thức phạm tội mới.
Nằm trong kế hoạch tập trung cao điểm phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại qua cảng hàng không quốc tế.
Tại cuộc họp báo vào chiều tối qua.
Lãnh đạo Cục Hải quan Tp Hcm thông tin.
Trong 4 vali của các nữ tiếp viên.
Gồm Nguyễn Thanh Thủy, Đặng Phương Vân.
Trần Thị Thu Ngân và Võ Tú Quỳnh.
Chứa 8 kg thuốc lắc và 3 kg ketamin.
Được cất giấu tinh vi trong các hộp kem đánh răng.
Quy trình soi chiếu hành lý của các tiếp viên.
Cũng như thành viên đoàn bay giống với đối với các hành khách thông thường.
Động thái này của Cục Hải quan Tp Hcm.
Nằm trong kế hoạch tập trung cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Qua cảng hàng không quốc tế, tập trung kiểm soát.
Những người có tần suất di chuyển thường xuyên.
Đặc biệt là các tuyến đường trọng điểm.
Từ châu Âu, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Để sàng lọc kiểm tra có trọng tâm.
Cũng với thủ đoạn cất giấu ma túy tinh vi.
Trong các vỏ gói trà, các đối tượng vận chuyển ma túy.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 9 giờ tối qua, lực lượng công an phát hiện.
xe máy biển số sáu mươi tám g một trăm chín mươi một nghìn bảy trăm mười sáu
Lưu thông trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc xã Tân Phú, huyện Tam Bình.
Có dấu hiệu nghi vấn. Qua làm việc, người điều khiển.
Là Đào Duy Hoàng, chở phía sau là.
Nguyễn Thị Muội tiến hành khám xét trên người.
Và phương tiện, lực lượng công an thu giữ một hộp.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng và viên nén.
Nghi là chất ma túy có tổng trọng lượng.
Là gần.